Và các bạn đang theo dõi tin nóng mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, từng khẳng định sẽ xây một tòa nhà có tên là The Billionaire bán cho giới siêu giàu ở lô đất 3, 12 cho khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng chỉ một tháng sau khi trúng đấu giá, tập đoàn Tân Hoàng Minh đã bỏ cọc.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh xác nhận ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
kiêm tổng giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã gửi tâm thư xin chấm dứt hợp đồng.
Mua lô đất đấu giá mang ký hiệu 312 thuộc khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Theo đó, trong tâm thư đề ngày 10 tháng 1 năm 2022, gửi đến Tổng Bí thư và lãnh đạo cao cấp.
Ở Trung ương và Tp hcm. Ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã xin tự nguyện đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán.
Đấu giá lô đất 312, khu chức năng số 3, khu đô thị mới Thủ Thiêm và chấp nhận.
Mọi chế tài về việc đơn phương chấm dứt hợp đồng này theo quy định pháp luật.
Theo đó, việc này là nhằm bảo đảm một phần ổn định thị trường kinh doanh bất động sản.
Lợi ích của tập thể, của xã hội lên trên.
Đồng thời, ông Dũng cũng gửi đến Tổng Bí thư và lãnh đạo cao cấp lời xin lỗi chân thành nhất.
Ông Dũng khẳng định, sau khi đấu giá chúng, ông và tập đoàn lắng nghe rất nhiều dư luận xã hội.
Và thấy rằng kết quả trúng thầu giá cao như vậy có thể dẫn đến hệ lụy không tốt.
Đặc biệt, sau khi tiếp nhận ý kiến của Bộ trưởng Bộ Tài chính tại kỳ họp bất thường Quốc hội vừa qua.
Mặc dù sau khi chúng đấu giá, tập đoàn đã thay đổi toàn bộ kế hoạch đầu tư.
kinh doanh và tài chính để đảm bảo đóng tiền theo tiến độ và quy định trong hợp đồng.
Đã ký kết với Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp hcm và Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tp hcm.
Đồng thời, tập đoàn đã lên phương án kinh doanh đầu tư mới, phù hợp nhất để có hiệu quả.
Mặc dù lợi nhuận theo tính toán là khá thấp, không đúng như kỳ vọng ban đầu.
Nhưng vẫn đảm bảo thu hồi vốn đầu tư.
Riêng về động cơ mua đấu giá lô đất với giá cao, ông Dũng cho rằng.
Ông mong muốn góp sức nhỏ bé của mình để thành phố Hồ Chí Minh có thêm động lực khắc phục khó khăn sau đại dịch.
Vì vậy ông quyết tâm tham gia đấu giá với mong muốn vừa tăng thêm nguồn thu cho ngân sách tp hcm.
Vừa xây dựng một công trình điểm nhấn đẹp văn minh, hiện đại.
Và góp phần cải thiện bộ mặt kiến trúc đô thị của Thủ Thiêm.
Từ đó, ông Dũng trả cao hơn công ty trả giá cao thứ nhì là một công ty nước ngoài trả 23.800 tỷ đồng.
Đến 700 tỷ đồng để lô đất đẹp nhất bán đảo Thủ Thiêm phải thuộc về doanh nghiệp trong nước là tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Trước đó vào ngày mười tháng 12 năm 2021, Trung tâm Dịch vụ.
Bán đấu giá tài sản tp hcm đã tổ chức phiên đấu giá 4 lô đất tại khu đô thị Thủ Thiêm với giá khởi điểm là 5.300 tỷ đồng.
Kết quả, tp hcm đã thu về 37.346 tỷ đồng.
Đáng chú ý, lô đất mang ký hiệu 312 được công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty con của tập đoàn Tân Hoàng Minh, sau 70 lần trả giá và trúng thầu với gần 2,44 tỷ đồng một mét vuông.
Gấp 8,3 lần giá khởi điểm.
Lô đất này có mục đích sử dụng đất là đất ở.
Tại đô thị, khu nhà ở trung cư hỗn hợp kết hợp chức năng thương mại dịch vụ do nhà nước giao đất có thu tiền sử dụng đất.
Đến ngày 17 tháng 12, các công ty chúng đấu giá 4 lô đất thuộc khu chức năng số 3.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm tại buổi đấu giá ngày mười tháng
Đã hoàn tất việc ký hợp đồng mua 4 lô đất này với các cơ quan chức năng của tp hcm.
Theo đó, các hợp đồng được ký kết bởi ba bên, gồm công ty chúng đấu giá.
Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp hcm, đại diện sở hữu các lô đất và Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tp hcm.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày ký thông báo của cơ quan thuế.
Người chúng đấu giá phải nộp 50% số tiền mua tài sản cho ngân sách nhà nước.
Trong 60 ngày tiếp theo, người chúng đấu giá phải thanh toán đủ số tiền còn lại.
Chiêu thao túng thị trường.
Thời điểm ngay sau khi tập đoàn Tân Hoàng Minh trúng thầu với gần 2,44 tỷ đồng một m hai.
Ở lô đất 312 trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Nhiều chuyên gia thông qua báo Tiền Phong đã bày tỏ lo ngại và đặt nghi vấn đây là chiêu thao túng thị trường.
Ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Tp hcm Hori nói rằng.
Việc đấu giá đất ở Thủ Thiêm sẽ để lại nhiều hệ lụy.
Cụ thể, kết quả cuộc đấu giá 4 lô đất nói trên bị đẩy lên mức quá cao so với giá trị thực.
Không có lợi cho sự phát triển bền vững của thị trường.
Giá đất quá cao mới được xác lập sẽ có lợi cho các chủ đầu tư có dự án.
và đã nộp tiền sử dụng đất, nhưng bất lợi cho các chủ đầu tư chưa nộp.
Hoặc mới tạm nộp tiền sử dụng đất.
Giá đất quá cao được xác lập sẽ tác động ngược trở lại khu vực trung tâm quận 1.
Có lợi cho các dự án siêu sang, tạo cảm giác về mức giá bán căn hộ quận 1.
Trên dưới 500 triệu đồng một mét vuông hiện nay trở thành bình thường, ông Châu nói.
Chủ tịch Hori cũng nêu thực tế, sau vụ đấu giá đất Thủ Thiêm.
Đã có một số chủ đầu tư bất động sản dừng bán hàng hoặc chấp nhận chịu phạt hợp đồng.
Để găm hàng, nghe ngóng chờ cơ hội tăng giá.
Chúng tôi rất quan ngại về việc một số doanh nghiệp lợi dụng việc chúng đấu giá rất cao.
Để xin định giá lại tài sản, nhất là tài sản thế chấp, rút ruột ngân hàng.
Hoặc để làm sạch bảng cân đối tài chính.
Kết quả đấu giá cũng có thể tác động tiêu cực đến tất cả phân khúc thị trường bất động sản.
Gây trở ngại rất lớn cho việc thực hiện mục tiêu kéo giảm giá nhà.
Trước hết là mục tiêu phát triển nhà ở xã hội, nhà ở thương mại giá phù hợp.
Tại tp hcm, ông Châu nói. Trao đổi với.
Phóng viên Tiền Phong, giám đốc một doanh nghiệp bất động sản tại tp hcm cho biết.
Bản thân ông có tham dự buổi đấu giá 4 lô đất ở khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Chủ trương của công ty trước khi tham dự đấu giá là trả gấp đôi so với giá khởi điểm.
Tuy nhiên, khi bước vào cuộc đấu giá thì ông choáng váng.
Hoạt động đấu giá là công khai và minh bạch, nhưng đối với góc độ doanh nghiệp bất động sản.
Mức giá trên 2,4 tỷ đồng một mét vuông ở Thủ Thiêm là khủng khiếp.
Mức giá này chênh rất lớn so với lô đất ngay bên cạnh.
Những dự án bất động sản có đất đẹp tương đương gần đó cũng chỉ đang bán giá trên 100 triệu đồng một mét vuông.
Cao nhất là 200 triệu đồng một mét vuông.
Việc chúng đấu giá này có thể tạo ra sự méo mó về giá đất.
Kéo các dự án và nhà đất xung quanh tăng lên, vị này nói.
Chuyên gia kinh tế Lê Minh Hoàng nói.
Việc đưa ra giá cao như vậy sẽ tạo nhiều bất ổn cho thị trường.
Các doanh nghiệp đang và sẽ triển khai dự án.
Có thể sẽ phải đóng tiền sử dụng đất cho dự án cao hơn.
Từ đó, giá bất động sản bị đẩy lên cao.
Hơn nữa là dựa vào kết quả chung đấu giá này.
Nhiều dự án trong khu vực giá chắc chắn sẽ cao hơn từ 10 đến 15% trong thời gian ngắn tới.
Thị trường bất động sản sẽ nóng sốt và nguy cơ xảy ra bong bóng.
Hệ quả dễ thấy là sau vụ đấu giá đất khủng tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Giá đất tại tp hcm lẫn cổ phiếu của hàng loạt công ty kinh doanh bất động sản bỗng nhiên tăng vọt.
Kéo theo nhiều hệ lụy cho thị trường và cả nhà đầu tư.
Diễn biến mới nhất, Tập đoàn Tân Hoàng Minh cho biết sẽ có văn bản chính thức.
Gửi Ủy ban nhân dân tp hcm để báo cáo và gửi Trung tâm Phát triển Quỹ đất.
Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tp hcm đề nghị đơn phương chấm dứt hợp đồng.
Mua bán đấu giá tài sản lô đất 312.
Tiết lộ lý do bỏ cọc, ông Dũng viết trong tâm thư.
Sau khi chúng đấu giá với giá cao như vậy, chúng tôi đã suy nghĩ và lắng nghe rất nhiều dư luận.
Theo nhiều chiều khác nhau và thấy rằng đấu giá chúng ở mức cao như vậy.
Có thể dẫn tới hệ lụy không tốt.
Đặc biệt, sau khi tiếp thu ý kiến nhận định của Bộ trưởng Tài chính.
Tại kỳ họp Quốc hội bất thường lần thứ nhất vừa qua, ông Dũng nêu trong thư.
Ông chủ Tân Hoàng Minh cũng nói thêm, việc này để bảo đảm một phần ổn định.
Thị trường kinh doanh bất động sản, lợi ích của tập thể, của xã hội lên trên.
Đồng thời, Chủ tịch Tân Hoàng Minh cũng gửi đến các lãnh đạo cấp cao lời xin lỗi chân thành nhất.
Trong khi đó, ông Nguyễn Văn Đính, Chủ tịch Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho rằng.
Sau khi xin bỏ cọc lô đất đấu giá ở Thủ Thiêm, cái mất lớn nhất của Tân Hoàng Minh là uy tín.
Ngoài số tiền cọc mất.
Quý vị nghĩ gì về quyết định liều lĩnh này của Tân Hoàng Minh?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại.